Hàng nghìn hecta lúa vụ đông xuân tại Quảng Trị cũng không tránh khỏi tình trạng bị ngập sâu.
Đẩy nhiều nông dân vào cảnh trắng tay.
Không những thế, thiên tai này còn khiến quốc lộ 9 qua tỉnh này sạt lở nghiêm trọng.
Trước tình hình đó, địa phương cho biết sẵn sàng sơ tán gần 5.000 hộ dân có nguy cơ bị ảnh hưởng.
Nguy cơ mất trắng vụ mùa.
Với người nông dân Quảng Trị, vụ lúa đông xuân là vụ sản xuất chính.
Thường thuận lợi vì tránh được bão lũ thiên tai.
Vậy mà vụ này, nhiều người bỗng rơi nước mắt, bị trận lũ trái mùa cướp sạch.
Tại cánh đồng xã Hải Quế, huyện Hải Lăng, từ chiều ngày 1 tháng 4.
Hầu hết nông dân ở hợp tác xã Kim Long đều dồn ra đồng đắp đê cứu lúa.
Khi các phương tiện chở đất cát đến gần khu vực thấp trũng.
Người dân sẽ xúc cho vào bao rồi vận chuyển đến chân ruộng.
Đắp bờ bao để ngăn nước tràn vào cánh đồng.
Ông Hoàng Ngọc Thập, Phó Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã Hải Quế cho biết.
Trong những ngày qua, xã đã huy động hơn 800 người dân của ba thôn Kim Long.
Đơn Quế và Hội Yên cùng nhiều máy móc nỗ lực gia cố các tuyến đê, kè cũng như đắp bờ bao.
Toàn bộ máy bơm từ các trạm bơm hợp tác xã trên địa bàn.
Cũng hoạt động ngày đêm để tiêu úng cho lúa.
Toàn xã có 400 hectare lúa, trong đó có hơn 80 hectare bị ngập nặng.
Tại xã Hải Phong, ông Bùi Xuân Giang, Chủ tịch Ủy ban nhân dân xã cho biết.
Mưa lớn khiến hầu hết các đê bao trên địa bàn bị tràn.
Toàn xã có hơn 1.100 hecta lúa đang thời kỳ trổ bông hiện ngập trắng.
Ông Bùi Phước Trang, Chi cục trưởng Chi cục Trồng trọt và Bảo vệ thực vật tỉnh Quảng Trị cho biết.
Do lượng mưa lớn kết hợp nước từ thượng nguồn đổ về.
Nên toàn bộ hệ thống đê bao tại huyện Hải Lăng đã bị ngập.
Hiện diện tích lúa của địa phương này bị ngập hơn 5.200 ha.
Ông Trang nói, trong ngày hôm nay ngày 2 tháng 4.
Các địa phương tiếp tục gia cố những vùng sung yếu để bảo vệ diện tích cây trồng chưa bị ngập.
Huy động các hệ thống bơm tiêu úng để hạn chế thấp nhất thiệt hại do mưa lũ gây ra.
Người nông dân thường xuyên truyền tay nhau câu nói lũ tháng 3, cháy nhà tháng 7.
Có ý nghĩa cảnh báo phải đề phòng những sự kiện diễn ra bất thường như lũ trong mùa khô tháng 3.
Hỏa hoạn giữa mùa mưa tháng 7, như vậy thì khó trở tay, có thể đẩy nhiều người vào cảnh khốn cùng.
Tháng 3 mọi tài sản của cải, lúa, ngô, lạc, sắn vẫn ở ngoài đồng.
Nếu lũ đến bất ngờ thì sẽ gây hư hỏng toàn bộ, trắng tay.
Quốc lộ 9 sạt lở.
Mới đây, Chi cục Quản lý Đường bộ 2 5, Cục Quản lý Đường bộ 2 cho biết.
Đang khẩn trương khắc phục điểm sạt lở ở km 54 quốc lộ 9, đoạn qua địa bàn Đắk Rông, Quảng Trị.
Cụ thể, công trình gia cố ta luy âm, bạt ta luy dương.
Chỉ khu vực sườn núi đoạn từ km 54 cộng 190 đến km 54.
Quốc lộ 9 đang được triển khai thi công.
Tuy nhiên, do mưa lớn trên địa bàn đã khiến khu vực này xảy ra tình trạng sạt lở.
Khối lượng đất đá ở mái ta luy dương đổ xa xuống chắn ngang.
Thu hẹp 1/2 mặt đường khiến giao thông bị ách tắc cục bộ.
Ngay sau đó, đơn vị thi công, Công ty Cổ phần Quản lý và Xây dựng Đường bộ Quảng Trị.
Nhanh chóng bố trí nhân lực, máy móc đến hiện trường để thu dọn đất đá, khơi thông, giải phóng mặt bằng.
Đến khoảng 10 giờ 30 cùng ngày 1 tháng 4, cơ bản đã thông xe cả hai làn đường.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Trị cho hay.
Đơn vị đã gửi văn bản chỉ đạo các địa phương, đơn vị triển khai chủ động ứng phó với mưa lớn diện rộng.
Gió mạnh, lốc xét, mưa đá, lũ, sạt lở đất.
Các địa phương đã triển khai cắt cử lực lượng trực canh, đặt barrier, biển cảnh báo.
Tại các vị trí ngầm, tràn, đang ngập và có nguy cơ ngập, nước chảy xiết.
Đồng thời ra soát điều chỉnh phương án, sẵn sàng sơ tán 4.914 hộ trên 15.679 khẩu có nguy cơ bị ảnh hưởng.